Lực lượng công an Thanh Hóa vừa phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng khi đang vận chuyển.
Một bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Minh Tú, chú tại huyện Triệu Sơn, Vi Văn Thông.
Lương Ngọc Thành và Ngân Thị Nhau đều trú tại huyện Mường Lát.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông.
Mỗi túi có 1.200 viên ma túy tổng hợp hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Từ Lào về Việt Nam. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt và bàn giao Lê Thị Xuân Tâm.
Đối tượng trốn thi hành án từ Yên Bái vào Đắk Lắk cho công an tỉnh Yên Bái xử lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ vụ án, vào tháng 4 năm 2020, Tâm bị Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tuyên phạt 6 tháng tù giam về tội đánh bạc. Ngày.
4 tháng 7 năm 2021, Tâm được Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên ra quyết định hoãn thi hành án.
Đến tháng 7 năm 2022 vì đang nuôi con nhỏ. Tuy nhiên, đến ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Tâm đã tự ý rời khỏi nơi cư trú. Do đó, Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên đã thay đổi quyết định.
Thi hành án phạt tù đối với Tâm. Ngày 18 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định.
Truy nã Tâm trên toàn quốc. Theo lời khai của Tâm, vào cuối năm 2021.
Do bị chồng đánh đập nên Tâm cùng hai người con đã rời khỏi tỉnh Yên Bái để vào xã Quảng Tiến.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc ở với gia đình người thân. Trong thời gian ở Đắk Lắc, Tâm có nhận được.
Điện thoại của cán bộ công an huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái yêu cầu để thi hành án.
Tuy nhiên, Tâm lấy lý do có con nhỏ nên chưa về được.
Trong một thời gian ngắn, nhiều bộ nắp ga hay tấm lưới chắn rác liên tục bị mất trộm.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ nhiều nhóm đối tượng.
Có liên quan để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản. Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Nhiều tấm lưới chắn rác bằng gang có trọng lượng lên tới 100 kg bỗng không cánh mà bay.
Qua xác minh bước đầu, công an thành phố Nam Định xác định có hai bộ nắp cống bằng gang và 4 tấm song chắn rác bằng gang bị mất trộm.
Ước tính thiệt hại gần 40 triệu đồng. Các vị trí bị mất nắp cống, thanh chắn rác bằng gang đều thuộc khu đô thị Mỹ Trung.
Phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định.
Trong thời gian vừa qua, địa bàn thành phố thì liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản nơi công cộng là hố ga và cây song thoát nước.
Gây mất cảnh quan đô thị và cũng là tạo những cái hố bẫy nguy hiểm, gây rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Để điều tra khám phá những loại đối tượng này thì cũng rất khó khăn.
Thứ nhất là các đối tượng thường là chọn địa bàn vắng và trong hoạt động trong đêm tối.
Địa bàn và trải dài nhiều địa bàn nên là không.
Cho nên là hoạt động là để hoạt động trộm cắp. Đấy thì cho nên là cái việc mà xác định vật chứng cũng như là truy tìm đối tượng.
Nó rất khó khăn cho lực lượng công an trong cái hoạt động điều tra khám phá và bắt giữ đối tượng.
Công an thành phố Nam Định xác định thủ phạm trộm cắp là ba đối tượng nghiện ma túy đều trú tại tỉnh Nam Định.
Gồm Đặng Việt Phương, Trần Văn Tâm, Trần Trung Kiên đã tiến hành bắt giữ vào ngày 6 tháng 4 vừa qua.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận hành vi trộm cắp của mình.
Tài sản trộm cắp được, ba đối tượng đều đem tiêu thụ tại cửa hàng thu mua phế liệu của Trần Trung Dũng.
Tại xã Mỹ Trung, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Tổng số tiền bán được, các đối tượng dùng mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Qua đấu tranh khai thác, công an thành phố Nam Định xác định ba đối tượng đã thực hiện được 7 vụ trộm cắp nắp cống.
Tấm lưới chắn rác bằng gang tại nhiều địa điểm khác nhau tại Nam Định.
Chúng tôi cũng khuyến cáo, thứ nhất là lực lượng công an sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ những cái công trình nơi công cộng.
Cũng như là những vận động những người mà thu mua phế liệu để phát hiện cùng với lực lượng công an.
Để phát hiện tội phạm và đấu tranh tố giác tội phạm.
Khuyến cáo với những cái nơi mà thu mua phế liệu đấy là không mua những cái đồ, những cái tài sản mà do phạm tội mà có để phải trả giá đắt với pháp luật.
Tôi cũng đề nghị là chỗ.
Công trình đô thị thì cũng nghiên cứu để những cái nắp cống cũng như là cái sóng thoát nước.
Sản xuất bằng những cái vật liệu mà không tái chế được để cho đối tượng hoạt động trộm cắp mà không có khả năng tiêu thụ.
Nắp cống mất, đơn vị thi công phải tốn chi phí nhiều hơn vào việc sản xuất và lắp đặt lại nắp cống mới.
Quan trọng nhất là hiểm họa xảy ra tai nạn, mất an toàn đối với người đi đường.
Tối qua ngày 16 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành ập vào truy quét thành công một tụ điểm kinh doanh cà phê giải khát trá hình.
Ở quận Liên Triều chuyên tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tổ công tác đã bắt quả tang Nguyễn Đức Tâm chú tại tỉnh Quảng Bình và Vũ Đức Trương Tâm chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đang tổ chức ghi cá độ bóng đá ở các giải đấu ngoại hạng Anh và giải vô địch quốc gia Đức qua mạng internet cho 9 con bạc.
Qua công tác trinh sát, được biết từ đầu tháng 4 năm 2022, quán cà phê này được Đức Tâm và Trương Tâm cấu kết lựa chọn.
Để làm nơi công khai tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Tại hiện trường, công an quận thu giữ 100 tờ tịch ghi tỷ lệ cá cược, hơn 93 triệu đồng tiền mặt.
Và laptop, tv cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá.
Qua kiểm tra sơ bộ trên máy tính của hai đối tượng thể hiện số tiền ghi cá độ lên đến gần 900 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận đã tiến hành lập biên bản.
Và củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt giữ là Sộng Vạn Pó sinh năm 1957, trú tại bản Hủy Mòn, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Vật chứng thu giữ gồm 439 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 41,55 gram, trên 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Khi vụ chặt phá 382 hectare rừng tại xã Yatomot, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk chưa lắng xuống thì những ngày gần đây.
Tại huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắc lại xảy ra tình trạng người dân liên tiếp chặt phá cây rừng.
Đốt trụi nhiều quả đồi thuộc đất rừng sản xuất nhằm mục đích chiếm đất và canh tác trái phép hơn 70 hectare rừng đã bị cạo trọc.
Theo ghi nhận tại hiện trường, nhiều khoảnh rừng khoảng quả đồi ở các tiểu khu 1391 và 1392 ở xã Đắc Phơi.
Huyện Lắc thuộc lâm phần do công ty Tân Mai Đắk Lắc quản lý đã bị cạo chọc và đốt cháy.
Trên các cánh rừng, hàng chục người dân vẫn dùng dao dựa, cưa máy để chặt cây phá rừng, đốt cháy khói nghi ngút như thế này.
Mặc dù lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty Tân Mai Đắk Lắc nhiều lần ra cân ngản, nhưng người dân không chấp hành.
Theo thống kê từ tháng 3 năm 2022 đến nay, có gần 64 hectare rừng thuộc quản lý của công ty Tân Mai Đắk Lắk đã bị hủy hoại nhằm mục đích chiếm đất sản xuất.
Hiện công ty này đã báo cáo vụ việc đến Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Chi cục Kiểm lâm Đắk Lắk để nhờ lực lượng chức năng hỗ trợ và ngăn chặn nạn phá rừng.
Thưa quý vị, do phong tục tập quán lấy gỗ dựng nhà và làm các vận dụng trong gia đình cũng như sự thiếu hiểu biết về pháp luật.
Nên thời gian qua trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vẫn còn tình trạng người dân vào các khu rừng đặc dụng, rừng bảo hộ.
Để khai thác trái phép các loại gỗ quý để sử dụng.
Và trước thực trạng trên, công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã phối hợp với lực lượng chức năng cùng với chính quyền địa phương.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp và phương án để bảo vệ rừng.
Bên cạnh đó đã xử lý nghiêm nhiều trường hợp vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Phản ánh sau đây của phóng viên ANTV. Lực lượng chức năng huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ.

Và em trai thứ hai tên là Thảo A Dũng mang theo một máy cơ tay lên rừng khu bảo tường để tìm những cây mà đổ khô để xẻ hai bộ quan tài.
Từ năm 2021 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã điều tra làm rõ nhiều vụ, bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm trong quản lý, khai thác và bảo vệ rừng.
Trong đó riêng công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố 5 vụ, 31 bị can về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Tập quán là lấy gỗ để làm nhà, dựng nhà gỗ.
Rồi là các vật dụng gia đình như quan tài cho khi người chết.
Do đó là trong những năm gần đây thì địa bàn Mù Cang Chải là các đối tượng thường xuyên vào các khu vực của rừng, khu bảo tồn.
Rừng bảo tồn.
Để chặt những cái loại gỗ pơ mu, loại gỗ quý cũng như là vào rừng phòng hộ để lấy những cái loại gỗ để về làm nhà.
Yên Bái là địa phương có diện tích rừng lớn với trên 433.000 hectare.
Trong đó gần 250.000 ha rừng tự nhiên, rừng bảo tồn loài và sinh cảnh tập trung ở các huyện vùng cao của tỉnh Yên Bái.
Nhằm tăng cường các hoạt động bảo vệ tài nguyên rừng, đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng kiểm lâm, ban quản lý rừng phòng hộ và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm bảo vệ diện tích rừng, nhất là rừng đặc dụng, rừng phòng hộ.
Chúng tôi đều tham mưu cho chính quyền địa phương xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo cái việc răn đe và cũng như là tuyên truyền giáo dục cho quần chúng nhân dân về cái tác hại của việc.
Phá rừng cũng như là cái việc gây ảnh hưởng đến rừng.
Đối với lực lượng kiểm lâm chúng tôi thì là cơ quan tham mưu và nòng cốt trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Thì chúng tôi thường xuyên phối hợp với lực lượng công an xã, ban quản lý rừng phòng hộ của huyện.
Đã thường xuyên tuần tra kiểm soát để nhằm ngăn chặn những tình trạng khai thác phá rừng trái phép để xử lý nghiêm.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm thì lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân, nhất là đồng bào ở vùng cao, vùng gần rừng.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của rừng đối với cộng đồng.
Để từ đó tất cả mọi người cùng chung tay bảo vệ tài nguyên rừng.